Trong khuôn khổ liên hoan nghệ thuật Closing Over 2019, ngày hôm qua vở múa đương đại mang tên.
Ngưỡng cửa lãng quên của biên đạo múa người Pháp gốc Việt đã mang đến cho khán giả những cung bậc cảm xúc đặc biệt.
Vở diễn bắt đầu bằng những dòng ký ức về ông bà của chính các khán giả tại sân khấu.
Những kỷ niệm được khơi gợi và được các vũ công đọc lên trong nỗi đau về sự trống vắng.
Sự ra đi và trên hết là những khắc khoải về nguồn cội.
Ba vũ công người Pháp và hai vũ công Việt Nam. Dù là lần đầu kết hợp cùng nhau trong vở diễn này.
Nhưng bằng ngôn ngữ hình thể và bằng những dung cảm chung đã kể cho công chúng nghe về mối liên hệ gắn bó của chúng ta với ký ức và nguồn cội.
Hầu như không sử dụng âm nhạc, vở diễn tận dụng tối đa ngôn ngữ hình thể và khéo léo kết hợp với các hiệu ứng sân khấu.
Đã đem tới cho khán giả tại sân khấu của Trung tâm Văn hóa Pháp một đêm nghệ thuật ngập tràn ký ức.